Tại Hà Nội, Trường Đại học Y Hà Nội phối hợp với Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ PEPFAR Việt Nam.
Vừa tổ chức sự kiện không phát hiện bằng không lây truyền.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống HIV/AIDS ngày 1 tháng 12 năm 2018.
Không phát hiện bằng không lây truyền là một thông điệp mới về lợi ích của điều trị bằng thuốc kháng virus ARV.
Với người nhiễm HIV, làm giảm sự kỳ thị và phân biệt đối xử liên quan đến HIV.
Và khuyến khích những người có HIV tuân thủ điều trị.
Thông điệp này dựa trên bằng chứng khoa học và nhấn mạnh rằng.
Một người nhiễm HIV nếu được điều trị bằng thuốc kháng virus.
Và khi đạt tải lượng virus ở ngưỡng dưới 200 bản sao trên 1 ml máu.
Tức là ngưỡng không phát hiện được trong máu thì nguy cơ lây truyền HIV sang người khác qua đường tình dục.
Sẽ đạt từ không đáng kể cho đến không có nguy cơ.
Tuyên bố trên do cộng đồng y khoa và khoa học toàn cầu đi tiên phong trong nghiên cứu và điều trị HIV/AIDS.
Công bố tại Hội nghị quốc tế về AIDS năm hai nghìn.